Đà Nẵng đã triển khai đợt 4 xét nghiệm đại diện hộ gia đình nhưng vẫn phát hiện trong cộng đồng nhiều ca f.
Trong ngày 31 tháng 8 có 8 ca F được phát hiện thông qua xét nghiệm đại diện hộ gia đình.
Ba ca có biểu hiện ho sốt hoặc là những người đang làm nhiệm vụ.
Điều này chứng tỏ vẫn còn khá nhiều ca f chưa được phát hiện.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng yêu cầu thành phố phải có biện pháp khống chế được dịch bệnh bùng phát.
Ở khu vực ngõ hẻm và khu trung cư, khu phong tỏa, đề nghị các địa phương khi phát hiện các ca f.
Phải kịp thời khoanh vùng chính xác các khu vực nghi ngờ có f trong đó.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cũng nhấn mạnh sau ngày năm tháng 9, Đà Nẵng phải xác định đúng các vùng đỏ.
Để có biện pháp về mặt xét nghiệm và giám sát ở các khu vực này một cách phù hợp.
Đến thời điểm này, thành phố Đà Nẵng đã cơ bản giải quyết hỗ trợ cho nhiều hộ dân khó khăn.
Tuy nhiên, có một số tổ dân phố vẫn chưa giả soát hết các đối tượng ở các khu nhà trọ, sinh viên, người lao động.
Vì vậy, thành phố đề nghị các quận huyện, xã phường thiết lập đường dây nóng để tiếp nhận phản ánh kịp thời từ phía người dân.